Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, tình hình dịch bệnh tại Thanh Hóa đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Khi số ca mắc ngày càng tăng, xuất hiện nhiều ổ dịch cộng đồng.
Đặc biệt là ổ dịch vừa bùng phát tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Nghi Sơn, thị xã Nghi Sơn, Thanh Hóa.
Đã ghi nhận 21 ca nhiễm, trong đó các bệnh nhân chủ yếu là cán bộ, nhân viên y tế của bệnh viện.
Cụ thể, thông tin mới nhất từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Nghi Sơn cho biết.
Ổ dịch lây nhiễm cộng đồng tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Nghi Sơn đã ghi nhận tổng cộng 21 bệnh nhân.
Ổ dịch này phát hiện từ ngày 1 tháng 11, khi bệnh viện tổ chức xét nghiệm sàng lọc và phát hiện 6 ca nhiễm trong ngày 1 tháng 11.
Bệnh viện đã phong tỏa tạm thời khoa đông y, tiến hành test nhanh cho cán bộ, nhân viên và bệnh nhân.
Người nhà bệnh nhân cũng như lấy mẫu các trường hợp nghi ngờ gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Thanh Hóa.
để xét nghiệm tầm soát bằng phương pháp rt pcr.
Đến chiều 1 tháng 11, CDC Thanh Hóa xác nhận có 6 mẫu cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Các trường hợp này đã được chuyển từ khu vực chuyên điều trị bệnh nhân COVID-19 tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Nghi Sơn.
Bệnh nhân ghi nhận mắc covid mười chín, chủ yếu là nhân viên và cán bộ y tế của bệnh viện.
Các bệnh nhân ngụ trên địa bàn 7 xã phường gồm xã Cát Sơn, xã Thanh Sơn, xã Trường Lâm, xã Hải Nhân, xã Định Hải, phường Ninh Hải và phường Hải Hòa.
Trong ngày 2 tháng 11, thị xã Bỉm Sơn ghi nhận thêm 9 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, nâng số F0 tại ổ dịch này lên 200 người.
Tại huyện Nga Sơn ghi nhận thêm 4 ca nhiễm SARS-CoV-2 ở các xã Nga An và Nga Thiện. Hiện ổ dịch này đã có 7 F0.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch các cấp ở Thanh Hóa đang khẩn trương truy vết, mở rộng xét nghiệm tại các ổ dịch nói trên.
Nhằm phát hiện sớm nhất các f và khoanh vùng các trường hợp nguy cơ cao.
Tính đến tối mùng 2 tháng 11, thị xã Nghi Sơn đã truy vết được 249 trường hợp F1 và 720 trường hợp F2 liên quan đến ổ dịch bệnh viện đa khoa khu vực Nghi Sơn.
Thời điểm phát hiện ổ dịch.
Trong bệnh viện đa khoa khu vực Nghi Sơn có hơn 400 người, gồm bệnh nhân, người nhà bệnh nhân và cán bộ, nhân viên y tế bệnh viện.
Trước khi tiến hành phong tỏa bệnh viện vào ngày 2 tháng 11 để đảm bảo điều kiện giãn cách và khả năng điều trị cho bệnh nhân.
Thị xã Nghi Sơn đã di chuyển hơn 200 người, gồm 89 bệnh nhân mắc các bệnh thông thường đã điều trị ổn định, không mắc COVID-19.
Người nhà không mắc covid mười chín và 40 cán bộ, nhân viên y tế ra khỏi bệnh viện. Hiện trong bệnh viện còn gần 200 người.
Theo điều tra dịch tễ của cơ quan chức năng, trước khi phát hiện nhiễm bệnh, các bệnh nhân này thường ngày đi làm và trở về nhà bình thường.
Do vậy, Ubnd thị xã Nghi Sơn đã phải phong tỏa tạm thời 5 cụm dân cư ở các phường Hải Hòa, Ninh Hải và các xã Thanh Sơn, Các Sơn, Trường Lâm là nơi ở của các bệnh nhân.
Đồng thời lập các chốt giám sát đảm bảo nội bất xuất, ngoại bất nhập tại khu vực phong tỏa.
Trong chiều mùng 2 tháng 11, ngành y tế Thanh Hóa đã điều động hơn 300 cán bộ, giảng viên, sinh viên trường Cao đẳng Y tế Thanh Hóa vào thị xã Nghi Sơn để hỗ trợ địa phương làm test nhanh tầm soát SARS-CoV-2.
Dự kiến sẽ có gần 20.000 người để được tầm soát SARS-CoV-2.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình huống như vậy, có thể nói nguy cơ trở thành ổ dịch tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Nghi Sơn là rất lớn.
Thực tế trải qua nhiều đợt dịch, minh chứng cho thấy đã có nhiều bệnh viện lớn diễn ra tình trạng bùng phát dịch và trở thành các ổ dịch lớn.
Lý giải cho nguyên nhân có thể bùng dịch tại các bệnh viện, ta có thể thấy đây là điểm đến của nhiều bệnh nhân từ khắp nơi đến nên quá trình truy vết tiền sử dịch tễ cũng gặp khá nhiều khó khăn.
Ngoài ra với chủng loại virus SARS-CoV-2 này, thời kỳ ủ bệnh rất dài và cũng có nhiều trường hợp không phát hiện kịp thời do không có triệu chứng.
Đã có nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng số người nhiễm COVID-19 có các triệu chứng như sốt, ho, khó thở chỉ chiếm 85% và có khoảng 30% người nhiễm bệnh sẽ cho kết quả là âm tính, tức âm tính giả với xét nghiệm PCR.
Ngoài ra, bên cạnh các trường hợp là bệnh nhân hay người nhà đến từ nhiều địa phương, thì các nhân viên y tế cũng có thể trở thành nguồn lây nhiễm do việc tiếp xúc trực tiếp với nhiều bệnh nhân.
Theo báo cáo sơ bộ ở nhiều quốc gia cho thấy, có khoảng 10% tổng số ca mắc COVID-19 là nhân viên y tế.
Cùng đó, theo báo cáo của Nhật Bản vào tháng 4 năm 2020, đất nước này có 54 trường hợp nghi ngờ nhiễm trùng bệnh viện ở 19 vùng và số người nhiễm lên tới 783 người.
Hiện nay, trước sự nguy hiểm của biến chủng Delta với tốc độ lây lan nhanh hơn, chu kỳ lây nhiễm ngắn hơn, nguy cơ lây nhiễm tại những nơi đông người, đặc biệt là các bệnh viện là rất cao.
Ngoài khả năng lây nhiễm ở các địa phương nơi các bệnh nhân cư trú, nhiều đơn vị trường học trên địa bàn thị xã Nghi Sơn cũng có yếu tố dịch tễ liên quan đến các bệnh nhân.
Do đó, UBND thị xã Nghi Sơn đã quyết định kể từ ngày 3 tháng 11, học sinh các cấp học trên địa bàn 7 xã phường nêu trên tạm dừng đến trường cho đến khi có thông báo mới.
Theo đó, ngay trong tối mùng 2 tháng 11, UBND thị xã Nghi Sơn đã có công văn gửi Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các thị xã, các xã phường, các cơ quan đơn vị, các cơ sở kinh doanh dịch vụ trên địa bàn về việc tạm dừng các hoạt động không thực sự thiết yếu để phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Cụ thể bắt đầu từ giờ ngày 3 tháng 11.
Học sinh cả ba cấp học trên địa bàn 7 xã phường có các ca f gồm Các Sơn, Thanh Sơn, Trường Lâm, Hải Nhân, Định Hải, Ninh Hải và Hải Hòa sẽ tạm dừng đến trường để phòng chống dịch COVID-19.
Cùng với đó, để sẵn sàng với tình huống dịch bệnh tiếp tục lây nhiễm cho cộng đồng và điều trị cho số bệnh nhân COVID-19 có khả năng tiếp tục tăng lên.
Ubnd thị xã Nghi Sơn đã quyết định thành lập và vận hành bệnh viện giã chiến quy mô 50 giường tại trụ sở trường mầm non cũ không còn sử dụng dạy học của xã Hải Nhân.
để điều trị cho bệnh nhân covid mười chín không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Để phòng chống dịch bệnh lây lan trên diện rộng, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Nghi Sơn đã quyết định tạm dừng các hoạt động không thực sự thiết yếu kể từ ngày 3 tháng 11.
Cụ thể là tạm dừng các hoạt động đối với quán bar, các cơ sở kinh doanh karaoke, sông hơi, massage, spa, chăm sóc sắc đẹp, phòng tập gym, yoga, bia.
Các cơ sở cung cấp trò chơi điện tử, điểm truy cập internet, các hoạt động thể thao ngoài trời như bóng đá.
Bóng chuyền, cầu lông, tennis. Tạm dừng các lễ hội, sự kiện, hoạt động tập trung từ 30 người trở lên trong cùng một thời điểm, địa điểm.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống thuộc các địa phương dọc tuyến quốc lộ 1A và các địa phương đã có dịch chỉ được bán mang về, mang đi.
Như vậy, ổ dịch tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Nghi Sơn là bệnh viện thứ ba ở tỉnh Thanh Hóa bùng phát dịch ngay trong bệnh viện.
Trước đó, các bệnh viện đa khoa Hợp Lực, Bệnh viện Phổi Thanh Hóa, hiện là bệnh viện điều trị COVID-19 số 1 tỉnh Thanh Hóa, cũng đã bùng phát dịch bệnh COVID-19.
Trước đó, để thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, bảo vệ sức khỏe tính mạng của người dân, hạn chế thấp nhất các ca mắc, ca tử vong do dịch COVID-19.
Tạo điều kiện đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới, Thanh Hóa tiếp tục nâng cao tập trung cho công tác phòng chống dịch với phương châm.
Phòng dịch là cơ bản, chiến lược lâu dài, cách ly xét nghiệm, vaccine, điều trị là điều kiện tiên quyết.
Ý thức người dân trong tuân thủ nguyên tắc 5K là đặc biệt quan trọng và ứng dụng công nghệ thông tin là cấp thiết, gắn với tiếp tục triển khai tốt phương châm hai chống ba xây.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian này nhiều tỉnh thành đang cố gắng để quay lại ổn định với trạng thái mới.
Tuy nhiên, bên cạnh Thanh Hóa, hiện có không ít các tỉnh thành đã và đang ghi nhận số ca mắc cộng đồng ở mức đáng báo động.
Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng, thì mỗi người dân chúng ta cần nâng cao hơn nữa ý thức tự giác trong phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện đúng, đủ những khuyến cáo của Bộ Y tế và đừng quên cập nhật tin tức mới nhất về tình dịch bệnh trên kênh YouTube của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.